Chiều ngày 6 tháng 10, lễ hội Thác Bản Giốc lần thứ ba đã khép lại sau 2 ngày diễn ra với rất nhiều các hoạt động văn hóa ẩm thực.
Triển lãm ảnh khám phá miền non nước Trùng Khánh và Cao Bằng 50 năm thực hiện di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Bên cạnh đó thì còn có các hoạt động thể thao, trò chơi dân gian, chèo xuồng kayak trên sông Quây Sơn và liên hoan dân ca của các dân tộc huyện Trùng Khánh.
Điểm nhấn trong lễ hội năm nay là lễ hội ánh sáng dưới chân thác Bản Giốc rực rỡ sắc màu, để lại nhiều ấn tượng tốt đẹp trong lòng du khách.
Ban tổ chức lễ hội Thác Bản Giốc lần thứ ba cho biết là ước tính đêm khai mạc diễn ra lễ hội ánh sáng đã thu hút trên 3 vạn du khách đến với Thác Bản Giốc.
Đây là lễ hội thu hút đông đảo du khách nhất từ trước đến nay.
Thành công của lễ hội đã tiếp tục giới thiệu quảng bá hình ảnh thiên nhiên con người, bản sắc văn hóa nhân dân các dân tộc Cao Bằng.
Và danh thắng thác Bản Giốc.